Ngày 27 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo kinh nghiệm quốc tế và trong nước về nghiên cứu.
Ứng dụng nhằm cung cấp nước sạch cho người dân, khuyến nghị cho thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn.
Tại hội thảo, ngoài việc báo cáo những kết quả đạt được như tổng công suất cấp nước đạt 2,4 triệu m ba trên một ngày.
Hạn chế tỷ lệ thất thoát nước xuống gần 24%. Đại diện Sở Xây dựng cũng chỉ ra hiện trạng thực hiện quy hoạch cấp nước.
Hệ thống cấp nước, những thách thức và khó khăn trong hoạt động cấp nước.
Trong đó biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường đã tác động không nhỏ tới chất lượng nước tại các kênh rạch trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là hệ thống sông Sài Gòn và sông Đồng Nai.
Tại hội thảo, đại diện các doanh nghiệp sản xuất và cung cấp nước tại Úc, Philippines, Malaysia đã chia sẻ kinh nghiệm vận hành.
Quản lý hệ thống cấp nước, bảo đảm nước uống và giới thiệu một số công nghệ quản lý hiện đại, thông minh trong lĩnh vực cấp nước.
Hội thảo là một trong những hoạt động của thành phố hướng đến mục tiêu cung cấp 100% nước sạch cho các hộ dân vào năm 2025.